thành phố hồ chí minh
Hồ Chí Minh có mật độ dân số khoảng 4.773 người trên 1 km vuông, gấp 17 lần bình quân cả nước.
Hàng ngày thải ra chừng 8.300 tấn rác từ khu dân cư, cơ quan, khách sạn, nhà hàng, khu vực công cộng, trung tâm thương mại, chợ.
Toàn bộ số rác thải ra được thu gom và vận chuyển bởi hai hệ thống, các hợp tác xã dân lập và các công ty dịch vụ công ích trực thuộc quận, quyện.
Phương tiện thu gom và vận chuyển trong nội đô của các đơn vị dân lập và công lập rất khác nhau.
Bên cạnh các phương tiện hiện đại kính có khử mùi, chống nước rỉ của các đơn vị công lập, thì các xe lôi, xe thùng người đẩy thô sơ đa phần không nắp đậy, thường xuyên chở quá tải.
Nước rác chảy rỉ của các đơn vị dân lập ngày ngày len lỏi khắp các ngõ xóm, đi thu gom rồi vận chuyển ra các bô rác.
Là một nguồn gây ô nhiễm đáng kể.
nước rác chải rỉ của các đơn vị dân lập ngày ngày lõi khắp các ngõ xóm đi thu gom rồi dẫn chuyển ra các bô rác